Trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, hôm nay Bộ Y tế đã gửi công văn khẩn số 39.
Về việc thực hiện xét nghiệm virus SARS-CoV-2 đến Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Bộ Y tế đề nghị giả soát năng lực xét nghiệm tại địa phương, chủ động chuẩn bị sẵn sàng các nguồn lực xét nghiệm tại chỗ.
Đầu tư nâng cấp phòng xét nghiệm và các phương tiện, thiết bị, bổ sung sinh phẩm trong trường hợp cần thiết.
Để thực hiện xét nghiệm SARS cov hai bảo đảm hiệu quả, chỉ đạo các trung tâm kiểm soát bệnh tật.
Các cơ sở có phòng xét nghiệm đáp ứng điều kiện về cơ sở vật chất, trang thiết bị, nhân lực và an toàn sinh học.
Tiếp tục liên lạc với Viện Vệ sinh Dịch tễ, Viện Pasteur để được tập huấn hỗ trợ, chia sẻ sinh phẩm xét nghiệm.
Liên hệ đề nghị Viện Vệ sinh Dịch tễ, Viện Pasteur để được đánh giá, xác nhận năng lực xét nghiệm, khẳng định SARS-CoV-2 trong trường hợp cần thiết.